Đến cái việc là phải đi mua tích trữ lương thực đầy ắp trong nhà. Ngoài đảm bảo an ninh trật tự, công an các đơn vị địa phương tại thành phố Đà Nẵng đã chủ động khoanh vùng, rà soát tất cả đối tượng tiếp xúc gần với bệnh nhân thứ 35 và hai bệnh nhân thứ 22 và 23.
Tính đến thời điểm ngày 14 tháng 3, Đà Nẵng chưa ghi nhận trường hợp nào tiếp xúc gần với ba bệnh nhân này có kết quả dương tính, công bố 202 mẫu xét nghiệm F1 âm tính.
Tuy nhiên, để có được danh sách kết quả rà soát một cách nhanh chóng, hỗ trợ cơ quan y tế đưa ra phương án ngăn chặn dịch.
Bùng phát có hiệu quả là cả một quá trình nỗ lực bất chấp hiểm nguy của lực lượng công an các cấp. Chẳng qua là lực lượng chúng tôi được nghe, được ghi lại trên cơ sở lời tường trình của cái đối tượng mà trực tiếp là.

Không chỉ phối hợp tốt với chính quyền địa phương, Công an thành phố Đà Nẵng đã thực hiện có hiệu quả các biện pháp bảo vệ an toàn sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Thường xuyên động viên, khích lệ tinh thần, nhất là đối với các cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch, để các đồng chí phát huy hết tinh thần phục vụ của người chiến sĩ công an nhân dân trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.